Bộ Y tế vừa có công văn số 5152 BITMT do Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên ký.
Gửi Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị cho phép Ủy ban Nhân dân các phường xã.
Được thí điểm hướng dẫn cách ly y tế tại nhà cho các đối tượng F1.
Nhằm chủ động phòng chống dịch Covid-19 và giảm tải giảm nguy cơ lây nhiễm chéo.
Tại các cơ sở cách ly y tế tập trung, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Xem xét áp dụng thí điểm cách ly y tế tại nhà.
Công văn nêu rõ, chỉ cho phép thực hiện cách ly tại nhà sau khi đã kiểm tra.
Xác nhận đảm bảo đủ điều kiện cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tổ chức quản lý giám sát việc tổ chức cách ly y tế tại nhà, giám sát y tế đối với người cách ly.
Trong và sau thời gian kết thúc cách ly, tổ chức thu gom vận chuyển chất thải y tế lây nhiễm theo quy định.
HCDC sẽ tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 cho người cách ly.
Đối tượng áp dụng cách ly y tế tại nhà là những người được xác định tiếp xúc gần với ca bệnh covid mười chín.
Tức là F1. Yêu cầu là phải ở nhà riêng lẻ, có phòng cách ly riêng khép kín và tách biệt với khu sinh hoạt chung của gia đình.
Có khu vực riêng để nhân viên y tế thực hiện khám lấy mẫu và theo dõi sức khỏe.